Đoàn Thế Nam, nguyên hiệu trưởng, Lê Thành Trung, nguyên phó hiệu trưởng, Nguyễn Trung Tiến, nguyên kế toán trưởng trường cao đẳng nghề Bình Phước, nay là trường cao đẳng Bình Phước, vừa bị khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi tham ô tài sản.
Từ năm học 2015-2016 đến năm học 2018-2019, các bị can đã lập các tờ trình kèm theo danh sách học sinh, sinh viên trúng tuyển nhiều hơn số trúng tuyển tham gia học thực tế là 673 học sinh sinh viên để trình Ủy ban Nhân dân tỉnh phê duyệt cấp kinh phí đào tạo, rút khống số tiền trên 6,28 tỷ đồng của ngân sách nhà nước.
Đồng thời, những người nêu trên còn lập khống danh sách học sinh sinh viên thuộc đối tượng chính sách.
Học sinh dân tộc nội trú trúng tuyển tham gia học tại trường để trình Ủy ban Nhân dân tỉnh phê duyệt, rút khống số tiền hơn 7,7 tỷ đồng của ngân sách nhà nước, gây tổng thiệt hại theo kết quả điều tra sơ bộ ban đầu tạm tính là trên 14 tỷ đồng.
Được biết hiện ba bị can đã tự nguyện khắc phục, nộp lại được số tiền khoảng 5,6.